Thực hiện phong trào thi đua yêu nước gắn với nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội.
Thời gian qua, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội ở các địa phương.
Đã tuyên truyền, vận động người dân chung sức đồng lòng triển khai nhiều mô hình phát triển kinh tế.
Nhờ đó đời sống của người dân được nâng lên, đặc biệt là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Từ việc lựa chọn những giống cây khỏe, chăm sóc theo đúng quy trình.
Không sử dụng thuốc trừ sâu đã cho ra những quả na ngon, sạch với thu nhập vài trăm triệu đồng.
Đến 1 tỷ đồng cho người trồng na ở Chi Lăng.
Đây là kết quả triển khai mô hình trồng na an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Của Hội Nông dân huyện Tri Lăng bắt đầu thực hiện trong vài năm trở lại đây.
Các cấp chính quyền ở xã, ở huyện, ở Chi Lăng này thì nói chung là chuyển đổi cho nhân dân.
Từ cái đất làm nông nghiệp, cây lúa chuyển sang để trồng những cây hoa màu.
Đặc biệt là như cây na thì tôi thấy rất hiệu quả và đúng đắn.
Trồng lúa thì chỉ đủ ăn thôi, với lại trồng ngô thì cũng chỉ tăng gia chăn nuôi ra.
Thì cũng chỉ gọi là lặt vặt thôi chứ chả làm giải quyết được cái vấn đề gì.
Một số các tổ chức đoàn thể hội viên là đi tham quan học tập ở một số nơi.
Ở các cái mô hình, sau đó thì về trước tiên là cán bộ và đặc biệt là chỉ đạo.
Chủ tịch Hội Nông dân là trồng thí điểm trước, làm trước.
Sau đó cái mô hình nó đạt hiệu quả rồi thì nhân rộng, đưa bà con đến học tập.
Mỗi năm ở Chi Lăng có hàng trăm mô hình, điển hình tiên tiến khác nhau được xây dựng.
Nhằm nâng cao thu nhập cho người dân như tổ tiết kiệm và vay vốn của hội cựu chiến binh.
Hơn 300 mô hình kinh tế của hội phụ nữ hay các lớp chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Tư vấn hướng nghiệp, dạy nghề của đoàn thanh niên.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể đã phát huy tốt vai trò của mình.
Trong việc vận động người dân cùng tham gia phát triển kinh tế.
Đối với lại một số các cái ban ngành.
Đoàn thể thì đi vào hoạt động hết sức là hiệu quả.
Trong đó thì tăng cường và chủ yếu là tăng cường cho đối với cơ sở.
Để làm thế nào đó mà đảm bảo về cái quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân.
Người dân đang phải nói là rất là tin tưởng vào đường lối của Đảng.
Và ra sức lao động để mà tạo ra những cái sản phẩm hàng nông sản.
Trên chính mảnh đất quê hương của mình.
Tăng cường cái giám sát phản biện của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân.
Đối với lại nhà nước và trong quá trình tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Nếu phát huy được tốt và có cái cơ chế để người dân tham gia tốt.
Thì cái thúc đẩy được cái sự tham gia của người dân và tham gia vào phát triển kinh tế xã hội được tốt hơn.
Và thực hiện phát huy dân chủ thì là cũng tạo ra được một cái sự đồng thuận xã hội rất là tốt.
Và thông qua đó thì cũng đảm bảo được các cái yếu tố về quyền con người rồi là cái quyền làm chủ của nhân dân.